Luôn đòi hỏi yêu cầu cao về mọi mặt. Phương pháp huấn luyện được đổi mới, có sự đan xen trong quá trình huấn luyện để các chiến sĩ nắm bắt được tất cả các nội dung trong quá trình học, tránh tình trạng học trước quên sau. Dù khắc nghiệt, song các chiến sĩ trẻ trải qua khóa huấn luyện sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản về quân sự, võ thuật, kỹ chiến thuật, sử dụng thành thạo các loại vũ khí trang bị của lực lượng cảnh sát cơ động, cũng như thuần thục các kỹ năng chống gây rối, bạo loạn, khủng bố, bảo vệ mục tiêu, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Huấn luyện các nội dung cơ bản như điều lệnh đội ngũ, quân sự võ.
Song cũng là cách để các chiến sĩ trẻ xác định được trách nhiệm của mình, cũng như tự hào về sự anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Từ đó, ra sức rèn luyện, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Mong muốn đầu tiên đối với đơn vị là sau khi huấn luyện 3 tháng thì 100% các em đạt các yêu cầu đề ra. Thứ hai là về công an các địa phương thì phát huy tốt những cái nghiệp vụ cũng như là cái nội dung chương trình võ thuật.
từ đó do sức rèn luyện khuấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao
Vinh dự khoác trên mình sắc phục của lực lượng.
Thời gian tại ngũ sẽ là hành trang quý báu để mỗi chiến sĩ bồi đắp cho mình.
Kiến thức, kỹ năng và vốn sống, sớm chinh phục mục tiêu đứng trong hàng ngũ công an nhân dân.
Đóng góp một phần sức lực của mình cho công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Và đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 3, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Trong vụ án Vạn Thịnh Pháp sẽ tiếp tục với phần xét hỏi.
Một thẩm phán dự khuyết sẽ tham gia hội đồng xét xử để thay thẩm phán bận công tác đột xuất.
Và tại phiên xét xử sáng nay, bị cáo Đỗ Thị Nhàn khai có nhận 5,2 triệu đô la Mỹ.
Xong thì mang về quê để cất giấu.
Thẩm phán Lê Công Huân vì công tác đột xuất nên không tiếp tục tham gia hội đồng xét xử.
Thẩm phán Đoàn Thị Hương Giang là thẩm phán dự khuyết sẽ thay thẩm phán Huân.
Tiếp tục tham gia xét xử vụ án.
Ngày hôm nay tại tòa, bị cáo.
Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Thừa nhận cáo trạng truy tố bị cáo là đúng.
Xong, bị cáo Hưng quả quyết không chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn cũng như đoàn thanh tra.
Hiện bị cáo Nguyễn Văn Hưng đang bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại tòa, khi được luật sư thẩm vấn, bà trả lời thấy xấu hổ vì hành động nhận hối lộ.
Và mong muốn khắc phục hậu quả vụ án.
Đỗ Thị Nhàn cho biết sau khi nhận tiền hối lộ từ Võ Tấn Hoàng Văn thì đem về quê cất giữ và chưa sử dụng.
Bị cáo Nhàn cũng trả lời trước tòa có bằng chứng về các chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Văn Hưng về việc thanh tra SCB.
Về số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn thực hiện chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn cùng với lái xe riêng nhiều lần dùng ô tô chở 5,2 triệu đô la Mỹ.
Đến đưa cho bà Nhàn tại phòng làm việc trong trụ sở ngân hàng nhà nước và tại nhà riêng.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng Trương Văn Phượng, chú tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Và Lý Khải Diệu, chú tại quận 6, tp Hcm do có các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Vào lúc 21 h ngày 13 tháng 3, tại khu phố Kim Sơn, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt quả tăng đối tượng Trương Văn Phượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai gói ni lông bên trong có chứa chất kết tinh không màu.
Trong suốt, Phượng khai là ma túy đá được cất giấu trong hộc đựng đồ cánh cửa bên phải phía trước xe ô tô.
Làm việc với cơ quan công an, Trương Văn Phượng khai nhận số ma túy nói trên được y mua của đối tượng.
Lý Khải Diệu vào khoảng 15 giờ cùng ngày với giá 660 triệu đồng mang về để sử dụng.
Quá trình điều tra truy xét đến 1 h 45 phút ngày 14 tháng 3 tại huyện Bình Tân, tp hcm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an quận Bình Tân đã bắt giữ Lý Khải Diệu.
Khám xét nơi ở của đối tượng Diệu, cơ quan công an thu giữ 8 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt, Diệu khai là ma túy đá.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn đến trưa ngày hôm nay, số nạn nhân trong vụ nghi là ngộ độc thực phẩm do ăn thức ăn ở quán gà.
Trên đường Bà Triệu thuộc phường Phương Xài, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tăng lên là 195 trường hợp.
Trong đó có trên 140 ca đã phải nhập viện điều trị.
Ca được các cơ sở y tế khám và kê đơn thuốc và cho về nhà theo dõi ngoại trú.
Kết quả kiểm tra tại quán gà, chủ cơ sở đã xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được hợp đồng mua bán và các giấy tờ khác liên quan đến nguyên liệu thực phẩm.
Cơ sở không kiểm thức được 3 bước và lưu mẫu thức ăn theo đúng theo quy định.
Việc xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn đến chiều nay vẫn chưa hề có kết quả.
Do vậy, cơ quan chức năng chưa xác định được nguyên nhân nhiều người nhập viện do ăn thức ăn ở quán gà nói trên.
Thưa quý vị, tọa lạc trên đảo Ngọc nằm giữa lòng hồ Hoàn Kiếm, di tích lịch sử văn hóa đền Ngọc Sơn nổi tiếng.
Với kiến trúc độc đáo cùng với vẻ đẹp trầm mặc ấn tượng.
Nhằm lưu giữ và phát huy tiềm năng giá trị của di sản, ban quản lý di tích.
Và sau hơn một tháng ra mắt thì chương trình đã thu hút được đông đảo du khách trong nước và quốc tế.
Với lời dẫn chuyện về ý nghĩa tòa tháp mà danh nhân Nguyễn Văn Siêu dựng lên thuở trước.
Qua năm tháng vẫn thể hiện rõ nét tinh thần hiếu học, trọng hiền tài của người Hà Nội.
Với du khách tham quan.
Đây thực sự là một trải nghiệm vô cùng hấp dẫn. Tối nay thì thật sự cũng cảm thấy rất là may mắn khi mà được tham gia một cái lễ hội tái hiện lại một cái khung cảnh lịch sử. Thì đầu tiên là cảm thấy rất là hào hùng, rất là tự hào về cái lịch sử của nước nhà. Thứ hai nữa đó, những cái tái hiện lịch sử này thật sự là nó cũng mang lại những cái gợi nhớ về một cái thời oanh liệt của ông cha ta để mà xây dựng lên đất nước ngày hôm nay.
Đây là một cách giáo dục về.
Truyền thống yêu nước cũng như là về lịch sử rất tốt cho các thế hệ trẻ.
Và nhất là những cháu bé mà nếu mà được xem như thế này thì các cháu ấy sẽ không phải học một cách khó khăn.
Như ngày xưa chúng ta đọc ở trong một cái quyển sách.
Chương trình được chia làm 5 chủ đề chính, tương ứng với các khu vực kiến trúc riêng biệt của di tích đền Ngọc Sơn.
Gồm lễ ban chữ Thánh Hiền tại khu vực Tháp Bút.
Nghi thức đón linh khí.
Của trời đất tại khu vực cầu Thê Húc và Đắc Nguyệt Lâu.
Thực cảnh truyền thuyết vua Lê Lợi trả gươm diễn ra tại khu vực mặt hồ phía trước đình Trấn Ba.
Nghi lễ cầu an diễn ra trong khu vực đền chính.
Tham quan phòng trưng bày tiêu bản rùa Hồ Gươm và vãn cảnh đền.
Thì là tất cả những diễn viên, những tiên nữ, những cái vai vua cho đến những người chèo đò.
Và tất cả những người làm từ đánh trống thì toàn bộ đều là cán bộ viên chức người lao động.
Của Ban Quản lý di tích danh thắng Hà Nội.
Đấy là một trong những cái huyền bí. Dự kiến có từ tháng 10 năm 2024 nhân dịp cái ngày kỷ niệm giải phóng thủ đô.
Hoặc là trong cuối năm thì cái dịp đầu xuân năm mới 2025 thì chúng tôi sẽ thay đổi cái chương trình.
Để làm sao đáp ứng được cái mong mỏi của nhân dân.
Phải mất hơn 2 tháng cùng sự cố vấn của các nhà nghiên cứu văn hóa. Ưu điểm.
Để ekip thực hiện và hoàn thiện chương trình Ngọc Sơn đêm huyền bí.
Theo ban tổ chức.
Vấn đề khó nhất là cách xử lý không gian, làm sao không ảnh hưởng đến di tích.
Tour trải nghiệm Ngọc Sơn đêm huyền bí được khai thác 2 buổi trên một tuần.
Nhằm giữ gìn sự uy nghiêm của đền.
Ban tổ chức sẽ chỉ đón từ 60 đến 70 khách tham quan.
Cũng mong muốn rằng từ cái sản phẩm văn hóa này hay là một cái trải nghiệm này.
Thì mong muốn rằng cái tình yêu văn hóa với thủ đô, tình yêu đất nước, tình yêu di sản nó sẽ tỏa rộng và lan tỏa đến mỗi người.
Thì mong muốn của chúng tôi thì sẽ trong cái kịch bản hay là trong cái chương trình mới của chúng tôi cũng vẫn cứ hướng tới các cái đối tượng.
Đấy, không chỉ nước ngoài mà chúng tôi ngay trong các cái đối tượng của nội địa, có nghĩa là khách của thủ đô, khách của trong nước.
Thưa quý vị, điểm khác biệt của chương trình so với các chương trình tour đêm khác của thành phố Hà Nội.
Đó là sự gắn kết, sự kết hợp giữa các kiến trúc cổ của di tích lịch sử cấp quốc gia đền Ngọc Sơn.
Và những truyền thuyết dân gian được lưu truyền tại di tích.
Và chương trình Ngọc Sơn đêm huyền bí được kỳ vọng là sẽ mang lại, sẽ thúc đẩy phát triển ngành du lịch công nghiệp của thủ đô Hà Nội.